Truyền hình nhà nước Algeria đưa tin, chính quyền quân sự Niger đã chấp nhận lời đề nghị hòa giải của Algeria.
Giúp giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay tại quốc gia châu Phi.
Trước đó, Algeria cuối tháng 8 vừa qua đã công bố sáng kiến xử lý khủng hoảng.
Với trọng tâm là giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 6 tháng tại Niger.
Bộ Ngoại giao Algeria cho biết nước này đã nhận được thông báo chính thức của Niger.
Về chấp nhận sáng kiến của Tổng thống Algeria nhằm thúc đẩy giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Niger.
Tổng thống Algeria đã giao nhiệm vụ cho ngoại trưởng nước này đến Niamey trong thời gian sớm nhất.
Để tiến hành các cuộc thảo luận với tất cả các bên liên quan.
Tuyên bố cũng nhấn mạnh việc chính quyền quân sự Niger chấp nhận sáng kiến của Algeria.
Đem lại triển vọng về giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng tại Niger.
Cuộc hòa giải sẽ mở đường hướng tới giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng tại nước này.
Cũng như đem lại lợi ích cho toàn khu vực.
Cuối tháng 7 vừa qua, một nhóm sĩ quan thuộc lực lượng cận vệ của Tổng thống Niger.
Đã tiến hành đảo chính, lật đổ Tổng thống Mohamed Bazoum.
Sau cuộc đảo chính, Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi đã áp đặt trừng phạt Niger.
Và để ngỏ khả năng can thiệp quân sự nhằm khôi phục quyền lực cho Tổng thống Bazoum.
Tuy nhiên, Algeria không ủng hộ can thiệp quân sự nào của nước ngoài vào Niger.
Ngoại trưởng Algeria đề xuất giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 6 tháng ở Niger.
Do một nhân vật dân sự đứng đầu.